hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cho Quỹ tín dụng nhân dân rơi vào tình trạng mất thanh khoản, không có tiền trả cho người gửi vào tháng 8 năm 2011. Với nhiều thủ đoạn, Tâm, Hồng và Bùi Chí Linh, nguyên phó giám đốc Quỹ tín dụng nhân dân Hậu Giang, còn lừa đảo chiếm đoạt của người dân và một số doanh nghiệp số tiền gần 30 tỷ đồng.